Trên địa bàn các tỉnh An Giang, Sóc Trăng và Hậu Giang đã xuất hiện những cơn mưa giải nhiệt sau nhiều tháng nắng hạn.
Khiến cho người dân ai cũng vui mừng và phấn khởi.
Mưa lớn xuất hiện tại thành phố Châu Đốc, thành phố Long Xuyên, huyện Thoại Sơn.
Tri Tôn, Tịnh Biên, tỉnh An Giang và kéo dài khoảng 4 giờ.
Theo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh An Giang, đây là cơn mưa lớn và dài nhất trong gần 2 tháng trở lại đây.
Cơn mưa vàng đã giúp gần 17 hectare rừng của tỉnh An Giang.
đang ở mức cảnh báo cháy rừng cấp 5 cấp cực kỳ nguy hiểm, được giải nhiệt kịp thời.
Còn tại Sóc Trăng, mưa lớn kéo dài cũng giúp nhiều nhà vườn trên địa bàn tăng cường việc trữ nước ngọt.
Cứu được nhiều diện tích vườn cây ăn trái, giúp cho người dân có nguồn nước ngọt để dự trữ cho việc sinh hoạt.
Tưới tiêu, giảm mặn và giảm chi phí đầu tư trong khâu sản xuất.
Tại Hậu Giang cũng đã xuất hiện những cơn mưa giải nhiệt sau nhiều tháng nắng nóng trên địa bàn hầu hết các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Hiện độ mặn ở các sông trên địa bàn tỉnh Hậu Giang cao nhất là 16 phần nghìn, thấp nhất 1,2 phần nghìn.
So với thời điểm độ mặn tăng cao nhất từ đầu mùa khô đến nay, hiện nồng độ mặn đã giảm từ 0,8 phần nghìn đến 7,6 phần nghìn.